Các thành phố lớn của Việt Nam đang nhanh chóng bắt tay vào việc xây dựng thành phố thông minh.
Để giúp phát triển kinh tế địa phương một cách bền vững, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Và chất lượng cuộc sống đô thị, cải thiện sự tương tác tích cực giữa người dân và chính quyền.
Đồng thời giúp quản lý và sử dụng một cách hiệu quả các nguồn tài nguyên.
Trong bối cảnh đó, Hội thảo Ngày Công nghệ Thông tin năm 2016 được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Đã đưa ra các tham luận về việc triển khai thành phố thông minh tại một số địa phương.
Năm viện gồm Viện Khoa học Công nghệ Vinasa, Viện Công nghiệp Phần mềm và Nội dung số Việt Nam.
Viện Công nghệ Thông tin Đại học Bách khoa Hà Nội, Viện Tiêu chuẩn Chất lượng Việt Nam.
Và Viện Công nghệ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội thảo Ngày Công nghệ Thông tin 2016.
Với chủ đề Hạ tầng thông tin quốc gia và thành phố thông minh.
Trong buổi hội thảo, đại diện Sở Thông tin và Truyền thông của Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Cũng chia sẻ về thực tiễn xây dựng và triển khai thành phố thông minh tại chính địa phương của mình.
Bên cạnh đó, các tham luận tại hội thảo cũng đưa ra các vấn đề về hạ tầng thông tin.
Nền tảng kết nối thành phố thông minh bằng phần mềm, giao thông thông minh.
Cũng như về vấn đề an toàn thông tin để các thành phố có định hướng đúng đắn.
Trong việc xây dựng thành phố thông minh phù hợp với từng địa phương.